Chiều ngày 9 tháng 6, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh tuyên án phúc thẩm vụ sai phạm.
Tại công ty cổ phần phát triển Nam Sài Gòn Sadeco.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Tất Thành Cang, cựu Phó Bí thư Thường trực Tp hcm.
8 năm 6 tháng tù về tội vi phạm về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Tại phiên tòa ngày 9 tháng 6, hội đồng xét xử nhận định bản án sơ thẩm xét xử các bị cáo.
Là đúng người đúng tội không oan sai.
Các bị cáo trong vụ án đã có hàng loạt sai phạm trong việc chuyển nhượng 9 triệu cổ phần.
Của công ty phát triển Nam Sài Gòn cho công ty Nguyễn Kim nhưng không thông qua đấu giá.
Không được tổ chức có chức năng thẩm định giá làm thẩm định.
Sai phạm của các bị cáo gây thất thoát tài sản nhà nước hơn 669,6 tỷ đồng.
Sau khi xem xét các tình tiết giảm nhẹ như khắc phục hậu quả, nhân thân tốt, gia đình có công với cách mạng.
Quá trình công tác có nhiều đóng góp, có thái độ ăn năn hối cải của các bị cáo.
Hội đồng xét xử cấp phúc thẩm tuyên phạt ông Tất Thành Cang 8 năm 6 tháng tù.
Giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo 18 tháng tù so với mức án sơ thẩm.
Bị cáo Tề Trí Dũng, nguyên tổng giám đốc của IPC, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sadeco.
Lệnh án 19 năm tù.
chính bị cáo còn lại nhận mức án từ ba năm tù treo đến mười bốn năm tù